Thưa quý vị, như chúng tôi đã đưa tin về vụ án mạng xảy ra tại địa bàn khối 4, thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Làm hai cha con Nguyễn Văn Sắc trên 80 tuổi cùng chị Hồ Thị Tý, con dâu tử vong.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Đại tướng Trần Đại Quang, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chỉ đạo Tổng cục Cảnh sát.
Công an tỉnh Quảng Trị tăng cường lực lượng, triển khai các biện pháp nghiệp vụ, truy bắt đối tượng trong thời gian sớm nhất.
Theo thông tin mới nhất chúng tôi vừa nhận được, khoảng 18 giờ chiều nay 7 tháng 8, lực lượng công an tỉnh Quảng Trị, công an huyện Hướng Hóa đã bắt được nghi can gây ra vụ án mạng này.
Theo cơ quan công an, với sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân và sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an tỉnh Quảng Trị.
Sau 3 giờ gây án, đối tượng Hồ Chí Bảo, sinh năm 1991, trú tại tỉnh Quảng Bình đã bị bắt giữ.
Khi đang điều trị tại bệnh viện.
Được biết, Bảo có người quen tại xã Tân Liên nên thường xuyên vào đây ở lại.
Sau khi gây án, đối tượng Bảo đã về nhà người quen và giấu quần áo dính máu tại đây.
Hiện đối tượng Bảo đang được cơ quan công an tạm giữ, tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngay sau khi nhận được thông tin nghi phạm gây ra vụ án đặc biệt nghiêm trọng này bị bắt giữ.
Đại tướng Trần Đại Quang đã gửi thư khen ngợi Công an tỉnh Quảng Trị cũng như các lực lượng tham gia phá án.
Và đặc biệt là vai trò của người dân trong việc tố giác tội phạm.
Bộ trưởng cũng chỉ đạo sớm hoàn thiện hồ sơ để đưa đối tượng ra xét xử, thể hiện tính nghiêm minh của pháp luật.
Bộ trưởng Trần Đại Quang cũng chỉ đạo yêu cầu công an trên toàn quốc đẩy mạnh công tác ngăn ngừa.
Quyết liệt triển khai các biện pháp đấu tranh với tội phạm, tiếp tục đẩy mạnh và phát động toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn xã hội, bảo vệ bình yên cuộc sống.